Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị số 15 về tăng cường chỉ đạo.
Phối hợp tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học giáo dục nghề nghiệp năm 2024.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương lãnh đạo chỉ đạo sâu sát toàn diện.
Phối hợp nhịp nhàng, chặt chẽ, hiệu quả, thông suốt, chuẩn bị chu đáo kỹ lưỡng các điều kiện.
Thực hiện đúng quy định, quy chế tổ chức thi, thông tin, truyền thông phải chủ động, kịp thời, đầy đủ.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan, xử lý linh hoạt hiệu quả những vấn đề phát sinh.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các thí sinh tham gia kỳ thi.